Cướp tài sản và hiếp dâm, đối tượng Nguyễn Thanh Vương, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam. Theo điều tra, vào trưa ngày 28 tháng 11, Vương điều khiển xe máy lưu thông trên đường thuộc xã Quảng Thành, huyện Châu Đức thì phát hiện một phụ nữ 47 tuổi trú tại huyện Châu Đức lưu thông phía trước. Đối tượng đã chạy bám theo đến khu vực vắng bóng người. Vương chạy lên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé